Kiểm soát sự lây lan của dịch covid mười chín.
Nâng cao năng lực hệ thống y tế, đặc biệt là y tế dự phòng và y tế cơ sở, tăng cường đầu tư trang thiết bị cơ sở y tế, có các chế độ chính sách đãi ngộ phù hợp với những người làm nhiệm vụ y tế dự phòng, y tế cơ sở, tăng cường chất lượng cấp cứu và hồi sức tích cực ở cơ sở khám bệnh, chữa bệnh các tuyến.
Bảo vệ các nhóm dễ bị tổn thương bởi dịch COVID-19. Năm.
Bảo đảm thông tin truyền thông phục vụ công tác phòng chống dịch.
Bảo đảm vừa phòng chống dịch vừa phục hồi phát triển kinh tế xã hội và ổn định đời sống của nhân dân.
Chương trình được thực hiện trong thời gian 2 năm 2022-2023. Trường hợp dịch bệnh kết thúc sớm hơn hoặc kéo dài sang năm 2024, Bộ Y tế báo cáo Chính phủ xem xét việc tiếp tục thực hiện chương trình này hoặc sửa đổi bổ sung kịp thời, phù hợp với tình hình dịch bệnh.
Chương trình có 11 điểm mới gồm: 1.
Chuyển từ mục tiêu kiểm soát số ca mắc sang kiểm soát số ca nhập viện có nguy cơ cao, rất cao và tử vong, giảm tỷ lệ tử vong do COVID-19 trên 1 triệu dân xuống mức thấp hơn mức trung bình của châu Á.
Định hướng căn cứ tình hình dịch bệnh, chuyển biện pháp phòng chống dịch COVID-19 từ bệnh truyền nhiễm nhóm A sang bệnh truyền nhiễm nhóm B.
Xác định tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín là tiêm chủng vaccine toàn dân miễn phí, giao Bộ Y tế xây dựng cơ sở xã hội hóa thuốc, vaccine trình cấp có thẩm.
Đưa ra các định hướng giải pháp đáp ứng cho mọi tình huống dịch, kể cả khi dịch bùng phát mạnh trên diện rộng, vượt quá năng lực của hệ thống y tế và tình huống có biến chủng mới nguy hiểm hơn.
Xác định chiến lược giám sát, phát hiện các trường hợp nhiễm SARS-CoV-2 linh hoạt, phù hợp với tình hình dịch trong từng giai đoạn.
Xác định các nhiệm vụ giải pháp toàn diện về phòng chống dịch, bao gồm lãnh đạo, chỉ đạo, y tế, an ninh, trật tự, an toàn xã hội, an sinh xã hội, tài.
Chính hậu cần, đảm bảo vừa phòng chống dịch vừa phát triển kinh tế xã hội và ổn định đời sống của người dân, vận động và huy động xã hội.
Truyền thông, công nghệ thông tin, hợp tác quốc tế, nghiên cứu khoa học, triển khai các kịch bản theo tình huống dịch COVID-19. 7.
Quy định việc ứng dụng cơ sở dữ liệu dân cư vào phòng chống dịch covid mười chín.
Quy định thành lập quỹ phòng chống dịch covid mười chín trên cơ sở quỹ vaccine phòng covid mười chín.
Định hướng nâng cao năng lực của y tế dự phòng, y tế cơ sở, trong đó bao gồm việc áp dụng mức phụ cấp 100% đối với cán bộ y tế dự phòng, y tế cơ sở.
Quy định việc huy động cơ sở y tế ngoài công lập tham gia phòng chống dịch. 11.
Quy định rút gọn, đơn giản hóa hồ sơ chứng từ thanh toán, bãi bỏ các rào cản trông chéo vướng mắc.
Bất cập hiện hành về chính sách thanh toán chi phí y tế cho hoạt động khám bệnh, chữa bệnh trong bối cảnh dịch COVID-19.
Những chương trình phòng chống dịch trên được ban hành nhằm phù hợp với tình hình dịch bệnh như hiện nay.
Khi số ca mắc mới tăng cao nhưng vẫn ở ngưỡng an toàn.
Số ca nhiễm COVID-19 mới tại Hà Nội giảm liên tiếp trong 11 ngày qua, đặc biệt là số ca nặng nguy kịch cũng giảm mạnh.
Một số cơ sở y tế đã giảm áp lực điều trị tầng trên cùng, phần lớn các ca nhiễm tự điều trị tại nhà.
Tính đến hết ngày 21 tháng 3, Hà Nội có 318.843 ca dương tính SARS-CoV-2 đang điều trị theo dõi.
Giảm hơn 28.000 ca so với hôm 20 tháng 3.
Trong đó 284 ca điều trị tại khu cách ly, hơn 3 bệnh nhân đang điều trị tại bệnh viện.
Chiếm hơn 0,94 tổng số ca đang điều trị theo dõi.
Toàn thành phố đang có 315.833 người đang điều trị, theo dõi tại nhà, chiếm hơn 99%
So với tuần trước đó, số ca nặng nguy kịch của Hà Nội giảm 28.
Trong 24 giờ có hơn 100 ca thoát tình trạng nặng nguy kịch.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Hoàng Bùi Hải, Phó Giám đốc Bệnh viện điều trị người bệnh COVID-19 Hà Nội.
Số ca nặng nguy kịch đã giảm rõ rệt trong thời gian gần đây.
Hiện tại bệnh viện đang điều trị cho 70 bệnh nhân COVID-19, 20 bệnh nhân thở máy, số còn lại thở oxy.
Trước số ca nặng giảm mạnh, bệnh viện đã đóng một đơn nguyên hồi sức bệnh nhân COVID-19 nguy kịch.
Số nhân viên y tế tham gia hỗ trợ điều trị hiện tại đã giảm xuống một nửa, chỉ còn 120 người.
Theo Phó Giáo sư Hải, tại Hà Nội số ca nằm viện đã giảm, có thể đỉnh dịch đã đi qua.
Ghi nhận tại Bệnh viện Thanh Nhàn, hiện số bệnh nhân COVID-19 đang điều trị giảm 2 phần 3 so với đỉnh dịch.
Theo bác sĩ Nguyễn Thị Lan Hương, Phó Giám đốc Bệnh viện Thanh Nhàn.
Số bệnh nhân đang theo dõi tại bệnh viện Thanh Nhàn chỉ còn 100 bệnh nhân.
Số bệnh nhân giảm nên cũng giảm bớt áp lực cho ngành y tế.
Theo Bí thư Hà Nội Đinh Tiến Dũng, thời gian qua khi dịch tăng cao.
Thành phố đã tập trung vào ba hướng chính: tiêm vaccine, tăng cường năng lực điều trị tầng 2, tầng 3.
Và đẩy mạnh y tế cơ sở để quản lý, hỗ trợ F điều trị tại nhà.
Thành phố duy trì hơn 4.600 tổ hỗ trợ theo dõi người mắc covid mười chín tại nhà.
Và hơn 5.000 tổ COVID-19 cộng đồng thường xuyên tiếp nhận thông tin, tư vấn, quản lý và cấp phát thuốc cho người bệnh.
Báo cho nhân viên y tế những trường hợp có triệu chứng nặng.
Tiếp nhận thông tin về nhu cầu cấp giấy hưởng bảo hiểm xã hội để phối hợp với trạm y tế cấp giấy tại nhà cho người dân.
Hà Nội tiếp tục triển khai kế hoạch bảo vệ, giám sát người có nguy cơ và nguy cơ cao.
Tăng tốc hơn nữa tiêm phủ mũi 3 cho toàn bộ người dân, tăng cường truyền thông.
Đặc biệt là việc đeo khẩu trang và khử khuẩn, tự chăm sóc sức khỏe tại nhà.
Các quận huyện thị xã tăng cường kiểm soát bệnh nhân tại địa bàn.
Trong đó theo dõi bệnh nhân trên phần mềm để kịp thời chuyển tầng với bệnh nhân nặng.
Tăng cường cấp phát thuốc cho các đối tượng đủ điều kiện, quan tâm phòng chống dịch bệnh theo mùa để tránh dịch chồng dịch.
Các cấp chính quyền tại Hà Nội đều đang rất nỗ lực trong công cuộc phòng chống covid mười chín.
Để đẩy lùi dịch bệnh không chỉ là nhiệm vụ của các cấp lãnh đạo mà còn cả ý thức và trách nhiệm của toàn dân.
Ngày 22 tháng 3, đại diện Sở Y tế tp hcm cho biết.
Sau hơn một tuần triển khai thử nghiệm chuyển đổi số công tác quản lý F0 tại nhà trên địa bàn thành phố.
Hiện có gần 48.000 lượt khai báo của người dân mắc COVID-19 được ghi nhận trên hệ thống.
Các trạm y tế trên địa bàn thành phố được hệ thống cảnh báo 731 người thuộc nhóm nguy cơ cao cần được tư vấn và chăm sóc tại nhà.
Hệ thống cũng gửi cảnh báo đến nhân viên các trạm y tế 4.342 người có dấu hiệu nặng, mệt, khó thở, đau tức ngực.
Cần được tư vấn và cung cấp thuốc điều trị kịp thời cũng như hướng dẫn nhập viện ngay khi có chỉ định.
Theo Sở Y tế tp hcm, ứng dụng nền tảng số quản lý COVID-19 của Sở Y tế.
Bao gồm cả ứng dụng chuyển đổi số trong khai báo F đã chính thức được chuyển vào trung tâm dữ liệu dùng chung của tp hcm.
Với 8 máy chủ được đảm bảo an toàn và an ninh dữ liệu cùng với tốc độ đường truyền được nâng cao.
Việc chuyển đổi số toàn bộ công tác quản lý F đang từng bước được cải thiện rõ nét.
Qua giám sát trực tiếp của lãnh đạo Sở Y tế tp hcm tại trạm y tế phường 4 và trạm y tế phường 7, quận.
Tp hcm ngày 21 tháng 3 về việc chuyển đổi số quản lý F tại nhà, người dân còn tập trung đông đúc tại các trạm y tế để khai báo F.
Xét nghiệm hoàn thành cách ly, nhận giấy xác nhận hoàn thành cách ly y tế tại nhà.
Hệ thống còn có chức năng phân quyền giám sát theo tình hình khai báo của người dân.
Và tiếp nhận xử lý của từng trạm y tế theo thời gian thực.
Nhằm cung cấp thông tin kịp thời cho ban chỉ đạo phòng chống dịch phường xã thị trấn.
Giúp nắm bắt được tình hình ca mắc mới của người dân trên địa bàn.
Để kịp thời đưa ra các giải pháp phòng chống dịch hiệu quả.
Trước đó ngày 11 tháng 3, Sở Y tế, Sở Thông tin và Truyền thông Tp hcm phối hợp triển khai quy trình.
Chuyển đổi số công tác quản lý F tại nhà nhằm tạo thuận lợi cho người dân.
Và giảm khối lượng công việc hành chính của nhân viên y tế tại các trạm y tế phường xã thị trấn.
Do số trường hợp mắc covid mười chín tăng cao.
Việc chuyển đổi số quản lý F tại nhà như trên giúp giảm tải được phần khối lượng công việc.
Cho nhân viên ở trạm y tế để tập trung chăm sóc, quản lý người thuộc nhóm nguy cơ cao.
Đặc biệt là người thuộc nhóm nguy cơ cao mắc covid mười chín.
Nhiều chuyên gia y tế cho rằng có khả năng vaccine phòng COVID-19 sẽ trở thành mũi tiêm phòng định kỳ hàng năm.
Tương tự mũi tiêm ngừa cúm được khuyến khích tiêm vào mỗi mùa thu.
Tiến sĩ Archana Chatterjee, hiệu trưởng trường y khoa Chicago tại Đại học Rosalind Franklin, Mỹ.
Nhận định rằng để giữ cho dịch COVID-19 không vượt quá tầm kiểm soát.
Người dân cần được tiêm phòng định kỳ, cho dù là hàng năm hay là mỗi 2 năm hoặc 5 năm một lần.
Các chuyên gia sẽ đưa ra khuyến cáo phù hợp khi thu thập đủ dữ liệu.
Cơ quan quản lý dược phẩm và thực phẩm Mỹ FDA dự kiến sẽ tổ chức một cuộc họp vào ngày 6 tháng 4.
Để thảo luận về việc tiêm mũi vaccine tăng cường phòng COVID-19 trong tương lai.
Trong đó sẽ đưa ra thảo luận cụ thể khoảng cách giữa các mũi tiêm nhắc lại.
Cuộc họp sẽ có sự tham gia của các đại diện từ Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC Mỹ.
Và Viện Y tế Quốc gia NIH nhằm tiến tới thiết lập một khuôn khổ chung trong cách ứng phó với dịch COVID-19.
Tiến sĩ Peter Marks, giám đốc Trung tâm Nghiên cứu và Đánh giá Sinh học của FDA, ngày 21 tháng 3 cho rằng.
Việc phòng ngừa COVID-19 bằng cách tiêm vaccine hiện vẫn là lựa chọn tối ưu.
Đặc biệt khi COVID-19 có thể dần dần sẽ được coi như một căn bệnh đặc hữu.
Chia sẻ quan điểm trên, cựu ủy viên FDA tiến sĩ Scott Gottlieb nói rằng.
Vaccine ngừa COVID-19 có thể trở thành mũi tiêm.
Hàng năm, ít nhất là trong tương lai gần, cho đến khi khoa học thực sự hiểu về căn bệnh này.
Và liệu chủng virus corona này có dần trở nên giống như bốn chủng virus corona gây cảm cúm thông thường hay không?
Theo ông Koliev, vaccine phòng COVID-19 nên được tiêm 6 tháng một lần nếu muốn mang lại hiệu quả cao nhất.
Tiến sĩ Abra Karan, chuyên gia bệnh truyền nhiễm tại Đại học Stanford cho rằng.
Việc virus liên tục tiến hóa và kháng thể có được nhờ tiêm vaccine sẽ suy giảm theo thời gian.
Đồng thời, với việc các làn sóng dịch có thể.
Trở nên khó lường. Trong bối cảnh đó, việc tiêm các mũi vaccine bổ sung là điều tất yếu.
Nhiều chuyên gia cũng nhận định vaccine phòng COVID-19 trong tương lai.
Có thể có công thức hoàn toàn khác so với các loại vaccine hiện hành.
Một số công ty như Pfizer và Moderna đang phát triển các loại vaccine có hiệu quả.
Với bất kỳ biến thể nào của virus sars cov hai.
Mục tiêu là một loại vaccine có hiệu quả kéo dài ít nhất một năm.
Việc virus liên tục biến đổi gen và xuất hiện nhiều biến chủng mới là rất nguy hiểm.
Đề phòng và chống lại đại dịch chỉ.
Biện pháp hiệu quả nhất là mỗi người chúng ta đều được trang bị vũ khí là vaccine.
Nghiên cứu phân tích tổng hợp gần đây được công bố trên tạp chí Clinical Nutrition.
Các nhà nghiên cứu từ Đại học Toledo kiểm tra dữ liệu từ 26 nghiên cứu khác nhau.
Tập trung vào vai trò của vitamin, cụ thể là vitamin C, vitamin D và kẽm.
Trong việc điều trị COVID-19.
Nó được đánh giá trên hơn 5.600 bệnh nhân COVID-19 nhập viện.
Cuối cùng, họ phát hiện ra rằng vitamin không làm giảm nguy cơ tử vong do COVID-19.

Các nhà khoa học cũng cho biết điều đó không có nghĩa là vitamin không cần thiết.
Các vi chất dinh dưỡng như vitamin C, vitamin D và kẽm từ lâu được quảng cáo có đặc tính tăng cường miễn dịch.
Đó là lý do tại sao khi bắt đầu đại dịch COVID-19, một số người coi chúng như một liệu pháp tiềm năng.
Tuy vậy, trong số 3 vi chất dinh dưỡng trên, vitamin D cho thấy một số lợi ích với bệnh nhân COVID-19.
Đó là việc bổ sung vitamin D liên quan đến giảm tỷ lệ đặt nội khí quản.
Và rút ngắn thời gian nằm viện ở bệnh nhân covid mười chín.
Nhưng vẫn cần thêm bằng chứng để hỗ trợ.
Những phát hiện đó. Thay vì cố gắng bổ sung các vi chất dinh dưỡng.
Các nhà nghiên cứu cho biết tốt hơn nên tập trung vào một liệu pháp đã được chứng minh.
Làm giảm đáng kể tỷ lệ tiến triển nặng và tử vong do COVID-19, vaccine.
Không có bằng chứng đáng tin cậy nào của việc sử dụng vitamin và vi chất bổ sung.
Sẽ làm giảm nguy cơ mắc bệnh cũng như giảm tỷ lệ tử vong của covid mười chín.
Trừ khi bệnh nhân thiếu hụt được bác sĩ kê đơn, mọi người không nên lạm dụng chúng.
Vì có thể gặp phải những tác dụng phụ hoặc thậm chí là ngộ độc vitamin.
Người bệnh bổ sung với vitamin D khi bị thiếu, dựa trên kết quả khám và xét nghiệm tại bệnh viện.
Vì nó tốt cho xương, cơ, tim và hệ miễn dịch. Mọi người có thể cân nhắc ăn bổ sung trái cây.
Rau và các loại thực phẩm có lợi cho sức khỏe khác.
Bên cạnh đó nên tiếp tục thực hiện các phương pháp giúp giảm tỷ lệ tiến triển nặng.
Và tử vong do COVID-19 được khoa học chứng minh, cụ thể là tiêm chủng vaccine.
Cùng với việc đeo khẩu trang và đảm bảo khoảng cách những khu vực có khả năng lây truyền cao.
Chuyển sang một số tin COVID-19 thế giới.
Thưa quý vị, theo dữ liệu của chính phủ Mỹ công bố vào ngày 22 tháng 3,
Khoảng 1 phần 3 số ca mắc COVID-19 hiện nay tại quốc gia này là do biến thể phụ BA2 của Omicron gây ra.
Mặc dù số ca nhiễm nói chung vẫn đang giảm so với mức cao kỷ lục từ tháng 1 năm 2022.
Bất chấp sự gia tăng số ca nhiễm biến chủng phụ BA.2 của biến thể Omicron cực kỳ dễ lây lan.
Các chuyên gia y tế Mỹ vẫn nhận định.
Sẽ rất khó để xảy ra một làn sóng lây nhiễm lớn mới tại quốc gia này.
Các ca nhiễm COVID-19 ở Mỹ đã giảm mạnh kể từ tháng 1 năm 2022.
Mặc dù làn sóng dịch bùng phát trở lại ở các khu vực châu Á và châu Âu đã làm dấy lên lo ngại rằng.
Một đợt dịch mới sẽ xảy ra ở Mỹ với những mô hình tương tự như trong suốt 2 năm đại dịch diễn ra ở nước này.
Theo dữ liệu từ Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Hoa Kỳ CDC.
Biến thể phụ Omicron BA.2 hiện chiếm hơn một nửa trường hợp nhiễm COVID-19 ở vùng Đông Bắc nước Mỹ.
Bao gồm các bang New Jersey, New York và Massachusetts.
Tuần trước, biến thể phụ này cũng gạt ra 35% số ca nhiễm ở Mỹ.
Con số này đã tăng so với mốc 22,3% trong tuần trước đó.
Tiến sĩ Anthony Fauci, chuyên gia bệnh truyền nhiễm hàng đầu tại Mỹ.
Chia sẻ với Washington Post ngày 22 tháng 3 rằng ông không tin sẽ xảy ra một đợt tăng số ca nhiễm COVID-19 đột biến sớm.
Trừ khi có điều gì đó thay đổi đáng kể.
Daniel Kuritzkes, trưởng khoa truyền nhiễm bệnh viện Brigham và Phụ nữ BWH.
Tại Boston cho biết hiện vẫn chưa có bằng chứng nào cho thấy sự gia tăng của chủng phụ BA.2.
Có thể gây nên sự gia tăng các ca bệnh COVID-19 tại nước này.
Theo dữ liệu từ Tổ chức Y tế Thế giới WHO, chủng phụ BA.2 dễ lây lan hơn so với biến thể Omicron BA.1.
Tuy nhiên, BA.2 dường như không gây ra bệnh nặng hơn.
Các dữ liệu ban đầu cũng cho thấy việc nhiễm BA.1 cung cấp khả năng bảo vệ mạnh mẽ.
Chống lại sự tái nhiễm với chủng phụ BA.2.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO cho biết.
Việc một số quốc gia châu Âu bao gồm Đức, Pháp, Ý, Anh dỡ bỏ các biện pháp phòng chống COVID-19.
Quá nhanh chóng đã khiến số ca bệnh gia tăng trở lại.
Ngày 22 tháng 3, Giám đốc WHO khu vực châu Âu Hans Kluge nói trong một cuộc họp báo ở Moldova rằng.
Ông lạc quan nhưng cảnh giác về diễn biến đại dịch ở châu Âu.
Ông Kluge cho biết số ca mắc mới COVID-19 đang gia tăng ở 18 trong số 53 quốc gia.
Thuộc khu vực châu Âu của WHO.
Các quốc gia mà chúng tôi thấy có sự gia tăng rõ rệt là Anh, Ireland, Hy Lạp.
Cộng hòa Sip, Pháp, Đức, Ý.
Lý do chính dẫn đến sự gia tăng này có thể là do biến thể phụ BA.2 của dòng Omicron.
Mà các chuyên gia cho là có khả năng lây lan cao hơn khoảng 30.
Nhưng không nguy hiểm hơn so với phiên bản tiền nhiệm ba một.
Ngoài ra, nguyên nhân còn do các quốc gia này đang dỡ bỏ các lệnh hạn chế một cách quá vội vàng.
Từ quá nhiều xuống quá ít, ông Klug nhận định.
Theo cơ sở dữ liệu của WHO, số ca nhiễm mới ở châu Âu đã giảm mạnh.
Sau khi đạt đỉnh vào cuối tháng 1.
Nhưng đã gia tăng trở lại kể từ đầu tháng 3.
Trong 7 ngày qua, khu vực châu Âu của WHO ghi nhận hơn 5,1 triệu ca mắc mới.
Và 12.496 ca tử vong.
Ông Hancock cho rằng châu Âu hiện có thể đối phó hiệu quả hơn với COVID-19.
Vì khả năng miễn dịch đã rất cao, nhờ tiêm chủng và nhờ miễn dịch tự nhiên.
Mùa đông cũng đã kết thúc nên mọi người sẽ ít tụ tập ở những nơi nhỏ hẹp đông đúc.
Tuy nhiên, ông Krug nhắc nhở rằng ở những nước có tỷ lệ tiêm chủng thấp.
Nó vẫn là một căn bệnh gây chết người.
Thế giới sẽ phải sống chung với COVID-19 trong một thời gian khá dài.
Nhưng điều đó không có nghĩa là chúng ta không thể thoát khỏi đại dịch.
Ông Krug nói, để làm được như vậy, các quốc gia cần tăng cường bảo vệ những người dễ bị tổn thương.
Tăng cường giám sát và giải trình tự bộ gen, cũng như tiếp cận với những loại thuốc kháng virus mới.
Cuối cùng, ông nói rằng các quốc gia cần phải chăm sóc những người bị hậu COVID-19.
Và giải quyết tình trạng dồn ứ trong lĩnh vực chăm sóc y tế, vấn đề phát sinh trong thời kỳ đại dịch.
Về tình hình dịch tại Trung Quốc, theo ghi nhận mới nhất, nước này đã phải phong tỏa thành phố Thẩm Dương.
Thành phố công nghiệp với 9 triệu dân và ghi nhận hơn 4.000 ca nhiễm COVID-19 trong ngày 22 tháng 3.
Theo Channel News Asia, lệnh phong tỏa thành phố Thẩm Dương, nơi đặt nhiều nhà máy bao gồm cả nhà máy sản xuất.
Của hãng ô tô BMW được ban hành ngay trong đêm ngày 21 tháng 3.
Thành phố hiện ghi nhận 47 ca nhiễm COVID-19 trong ngày 22 tháng 3.
Dưới lệnh phong tỏa, mọi khu dân cư tại Thẩm Dương được đặt dưới chế độ quản lý khép kín.
Người dân không được ra ngoài khi không có kết quả xét nghiệm âm tính trong vòng 48 tiếng.
Cũng trong ngày 22 tháng 3, Trung tâm Tài chính Thượng Hải đã ghi nhận số ca COVID-19 không triệu chứng ngoài cộng đồng.
Ở mức cao kỷ lục trong ngày thứ năm liên tiếp.
Dữ liệu chính thức cho thấy Thượng Hải đã ghi nhận 865 ca nhiễm COVID-19 không triệu chứng ngoài cộng đồng.
Trong ngày 21 tháng 3, tăng từ 734 ca một ngày trước đó.
Thành phố cũng phát hiện 31 ca nhiễm covid mười chín ngoài cộng đồng mới có biểu hiện triệu chứng đã được xác nhận.
Theo dữ liệu từ Ủy ban Y tế Quốc gia Trung Quốc NSC, Trung Quốc đại lục trong ngày 22 tháng 3 ghi nhận tổng cộng.
Ca nhiễm covid mười chín mới trên cả nước, phần lớn tập trung ở tỉnh Cát Lâm.
Nước này vẫn trung thành với chiến lược không covid linh hoạt, với các biện pháp phong tỏa mang tính cục bộ.
Xét nghiệm diện rộng và đóng cửa ở quy mô thành phố.
Dù vậy, biến thể dễ lây lan Omicron đang khiến chiến lược không Covid của Trung Quốc gặp phải thách thức lớn nhất.
Từ sau đợt dịch ban đầu tại Vũ Hán.
Giới chức nước này đã phải nới lỏng số ít quy định như cho phép người dân tự xét nghiệm tại nhà.
Và không bắt buộc người nhiễm COVID-19 có triệu chứng nhẹ phải nằm viện.
Và các bạn, thông tin về dịch COVID-19 tại Trung Quốc vừa rồi đã khép lại bản tin toàn cảnh chiều của chúng tôi ngày hôm nay. Nếu thấy video hay, quý vị hãy bấm like và đưa ra nhận xét ở phần bình luận phía dưới. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.